Theo bà, các quốc gia phương Tây đã chứng tỏ rằng các nước này có thể trông cậy lẫn nhau.
Ngoài ra, Thủ tướng Meloni cũng nhấn mạnh ủng hộ Ukraine đồng nghĩa với việc bảo vệ nguyên tắc cùng tồn tại hòa bình.
Dành cho mọi người và tất cả các quốc gia trên khắp thế giới.
Chuyến thăm đang diễn ra của hai phái đoàn Nga và Trung Quốc tại Bình Nhưỡng.
Đã nêu bật lập trường ủng hộ của cả Moscow và Bắc Kinh dành cho chương trình phát triển vũ khí bất hợp pháp của Triều Tiên.
Vốn đặt ra những mối đe dọa nghiêm trọng đối với hòa bình của khu vực.
Đây là tuyên bố được Phó phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Vedant Patel đưa ra.
Ông Patel nhấn mạnh Nga và Trung Quốc đã lợi dụng ảnh hưởng đối với Triều Tiên.
Thay vì góp phần kiềm chế những hành động gây bất ổn của Bình Nhưỡng.
Ông Patel nêu rõ các chương trình vũ khí hạt nhân và tên lửa đạn đạo của Triều Tiên.
Đặt ra mối đe dọa đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Cũng như vi phạm trắng trợn nhiều nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Trước đó, báo chí Triều Tiên đưa tin là phái đoàn Nga do Bộ trưởng Quốc phòng Sergei Shoigu dẫn đầu.
Và phái đoàn Trung Quốc do Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Lý Hồng Trung đại diện đã tới Bình Nhưỡng trong tuần này để tham dự các sự kiện nhân kỷ niệm 70 năm.
ngày ký hiệp ước đình chiến chấm dứt chiến tranh triều tiên một nghìn chín trăm năm mươi một nghìn chín trăm năm mươi ba

hội đồng bảo an liên hợp quốc
Và trong khuôn khổ chuyến thăm thành đô Trung Quốc của Tổng thống Joko Widodo.
Theo lời mời của Chủ tịch Tập Cận Bình nhân kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Indonesia Trung Quốc.
Hai nước đã ký kết 8 thỏa thuận hợp tác trong nhiều lĩnh vực.
Các thỏa thuận này bao gồm kế hoạch hành động triển khai bản ghi nhớ hợp tác trong lĩnh vực y tế.
Hai nghị định thư mở cửa thị trường cho bột porang và bột tabashia. Năm.
Bản ghi nhớ về nghiên cứu và phát triển giống cây trồng và nuôi trồng hải sản.
Trao đổi kiến thức và kinh nghiệm phát triển thủ đô mới.
Hợp tác phát triển các khu công nghiệp chung, hợp tác kinh tế và kỹ thuật và hợp tác giảng dạy tiếng Trung.
Ngoại trưởng Indonesia cho biết các cuộc hội đàm song phương giữa hai nhà lãnh đạo.
Tập trung thảo luận về việc tăng cường hợp tác kinh tế theo hướng cùng có lợi.
Luôn ưu tiên sử dụng lao động địa phương và thân thiện với môi trường.
Trong lĩnh vực thương mại, hai bên ghi nhận các nỗ lực nhằm tăng khả năng xuất khẩu của Indonesia sang Trung Quốc.
Hai bên cũng thảo luận về các vấn đề khu vực và toàn cầu cùng quan tâm.
Tổng thống Joko Widodo nhấn mạnh tất cả các nước, trong đó có Trung Quốc.
Cần duy trì hòa bình, ổn định và thịnh vượng tại Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Đồng thời cho rằng cần quản lý sự cạnh tranh giữa các cường quốc để tránh xung đột gây bất lợi cho khu vực này.
Thủ tướng Thụy Điển Ulf Kristersson đã bày tỏ vô cùng quan ngại về những hậu quả nếu tiếp tục diễn ra các cuộc biểu tình.
Trong đó có hành vi báng bổ bản sao cuốn kinh Koran.
Theo đánh giá của Cơ quan An ninh Quốc gia Thụy Điển, nước này đã bị chuyển từ mục tiêu tiềm tàng.
Thành mục tiêu ưu tiên của các âm mưu tấn công khủng bố sau các vụ đốt kinh Koran ở Copenhagen.
Trả lời phỏng vấn hãng tin TT của Thụy Điển, Thủ tướng Kristersson nhấn mạnh nước này đã bổ sung một số quy định.
Liên quan đến việc cho phép thực hiện hành vi trên.
Chính phủ Thụy Điển đã nhiều lần chỉ trích việc người biểu tình đốt kinh Koran ở Stockholm, gọi đây là hành động bài Hồi giáo.
Thủ tướng Kristersson nhấn mạnh, để đối phó với tình hình hiện nay.
Cơ quan chính phủ, bao gồm quân đội Thụy Điển và các đơn vị thực thi pháp luật, được giao nhiệm vụ tăng cường công việc.
Dưới sự chỉ đạo của cơ quan tình báo nước này.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Thụy Điển Gunnar Strömmer khẳng định biện pháp nêu trên nhằm tăng cường khả năng.
Chống, chặn và xử lý chủ nghĩa khủng bố cùng các hình thức cực đoan khác ở quốc gia Bắc Âu.
Trong một diễn biến liên quan, Bộ Ngoại giao Ả Rập Xê Út sáng 28 tháng 7 thông báo đã triệu đại biện lâm thời.
Đại sứ quán Đan Mạch tại Riyadh tới để trao công hàm phản đối vụ đốt kinh Koran ở thủ đô Copenhagen.
Đồng thời yêu cầu quốc gia Bắc Âu ngăn chặn những hành động bổ báng này.
Trước đó một ngày, Bộ Ngoại giao Ai Cập tuyên bố đã triệu đại sứ Đan Mạch về các vụ đốt kinh Koran gần đây.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã mở phiên họp đặc biệt về tình hình Trung Đông, trong đó có vấn đề Palestine.
Phát biểu tại phiên thảo luận, ông Khaled Khiari, trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách khu vực Trung Đông và châu.
Thái Bình Dương đã đánh giá tình hình an ninh ở bờ Tây đang tiếp tục xấu đi.
Ông Khaled Khiari cho biết cuộc đột kích kéo dài 2 ngày nhằm vào Jenin hồi đầu tháng 7 cho thấy tình hình an ninh.
Bờ Tây đang tiếp tục căng thẳng. Theo ông, tình trạng bất ổn bắt nguồn từ những bước đi đơn phương nhằm.
Hủy hoại giải pháp hai nhà nước, tiến trình đàm phán hòa bình và khiến người Palestine và chính quyền.
Palestine tiếp tục đối mặt với thách thức kinh tế. Trợ lý Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng thông báo đã có
Người Palestine thiệt mạng, 249 người khác bị thương trong những cuộc tấn công do các lực lượng Israel.
Thực hiện từ ngày 27 tháng 6 đến ngày 24 tháng 7. Đây là giai đoạn ghi nhận làn sóng leo thang bạo lực tồi tệ.
Ở bờ Tây, đặc biệt là vụ đột kích của Israel nhằm vào trại tị nạn ở Jenin trong 2 ngày mùng 3 và mùng 7 tháng 7.
Khiến 12 người thiệt mạng và 140 người bị thương.
Ủy ban châu Âu EC đã mở cuộc điều tra chống độc quyền đối với Microsoft liên quan đến việc tích hợp.
Ứng dụng giao tiếp Teams trong bộ phần mềm.
Các ứng dụng văn phòng Office, lo ngại rằng động thái này cấu thành hành vi cạnh tranh không lành mạnh.
Cuộc điều tra nhằm xác định liệu công ty phần mềm hàng đầu của Mỹ có đang lạm dụng và tìm cách duy trì vị thế trên thị trường.
Thông qua việc ứng dụng tích hợp Teams và bộ phần mềm Office hay không.
Cuộc điều tra được tiến hành trong bối cảnh ngày càng nhiều người sử dụng hình thức họp trực tuyến kể từ khi đại dịch COVID-19 bùng phát.
Người phát ngôn của Microsoft cho biết công ty này sẽ hợp tác với cuộc điều tra của EC và nghiêm túc thực hiện các trách nhiệm của mình.
Microsoft cũng cam.
Tìm ra các giải pháp giúp tháo gỡ những lo ngại này.
Nếu kết quả điều tra cho thấy là Microsoft có vi phạm thì công ty có thể chịu phạt nặng hoặc là phải thực hiện các biện pháp khắc phục.
Theo yêu cầu của các nhà chức trách EU.
Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã khuyến nghị mạnh mẽ chống lại việc cấp cho tiền điện tử trạng thái tiền tệ chính thức hoặc là đấu thầu hợp pháp.
Với lý do là cần có các quy định nghiêm ngặt hơn cho loại hình tiền tệ này.
Trong một báo cáo được phát hành trong tháng 7 này.
IMF lập luận rằng.
Một nền tảng pháp lý toàn diện sẽ giải quyết cả khía cạnh luật tư nhân và luật tài chính, là điều cần thiết để điều chỉnh hiệu quả tiền điện tử.
Báo cáo nói rằng những thất bại của nền tảng giao dịch tiền điện tử FTX và stablecoin Terra Luna trong năm 2022.
Đã nêu bật tính cấp thiết của việc thiết lập các chính sách rõ ràng nhằm bảo vệ các nhà đầu tư và ngăn chặn tình trạng lạm dụng tiền điện tử.
Năm 2022, gần 1,4 nghìn tỷ đô la Mỹ đã bị xóa sổ khỏi thị trường tiền điện tử trong bối cảnh các vụ phá sản trong lĩnh vực này xảy ra. Cuộc khủng hoảng.
Bắt đầu từ sự sụp đổ của FTX, sàn giao dịch điện tử lớn thứ hai thế giới, vào thời điểm mất khả năng thanh toán.
Thưa quý vị, Istalif, một ngôi làng miền núi dọc theo đèo Sa Lang chỉ cách thủ đô Kabul của Afghanistan một giờ lái xe.
Được biết đến với đồ gốm màu ngọc lam có tuổi đời hàng thế kỷ.
Tuy nhiên, những biến động chính trị và kinh tế đã khiến nghề truyền thống nơi đây dần trở nên mai một.
Số lượng người yêu và gắn bó với nghề này ở làng giờ chỉ.
Còn đếm trên đầu ngón tay. Quý vị sẽ cùng với tôi đến với câu chuyện quốc tế ngày hôm nay.
Để hiểu thêm về những thách thức trong bảo tồn làng nghề truyền thống này ở Afghanistan.
Câu chuyện cũng sẽ thay cho lời chào kết của bản tin An ninh thế giới ngày 28 tháng 7.
Ông No Aga Fakiri và anh Abdul Hamid Mehran là một vài trong số hàng chục thợ gốm.
Còn giữ được nghề ở làng gốm Karia e Kulalan, Istalif, Afghanistan.
Nơi đây vốn là một làng nghề truyền thống từng rất phồn vinh, khách khứa tấp nập.
Song do biến động chính trị khi Taliban trở lại nắm quyền vào năm 2021.
Và kinh tế khó khăn vì ảnh hưởng của đại dịch COVID-19.
Khiến doanh số bán hàng giảm mạnh. Điều này buộc nhiều xưởng gốm trong làng phải ngừng sản xuất.
Tình hình hiện tại kém xưa rất nhiều.
Trước đây du khách nước ngoài khá nhiều và du lịch nội địa cũng rất phát triển.
Vì Istalif nói chung, Caria e Kulala nói riêng là một trong những địa điểm du lịch nổi.
Tiếng của Afghanistan do có thiên nhiên tươi đẹp và nhiều công trình kiến trúc cổ kính.
Afghanistan truyền thống làm đồ gốm hàng trăm năm.
Nhưng Istalif nổi tiếng về chất lượng và tay nghề thủ công.
Con phố chính của làng gốm Karya Ekulalan từng có rất nhiều cửa hàng.
Giờ ít nhất đã đóng cửa gần một nửa vì ế ẩm.
Những cửa hàng còn mở vẫn trưng bày bình hoa, chậu, bát đĩa.
Với tông màu lam ngọc, xanh ngọc và nâu đất rực rỡ, bắt mắt.
Do đó, để gắn bó với nghề.
Trong bối cảnh khó khăn như vậy, không phải người thợ nào cũng đủ kiên nhẫn.
Tôi nghĩ không nên từ bỏ công việc kinh doanh mà cha mẹ, ông bà và tổ tiên mình đã gây dựng trong nhiều năm qua.
Rất vui mừng vì các con tôi cũng có hứng thú với nghề gốm gia truyền của gia đình, dòng họ.
Chúng nói với tôi rằng muốn duy trì và phát triển xưởng gốm trong bất kỳ hoàn cảnh khó khăn nào.
Đồ gốm ở Qaria Ekulalan vẫn được làm theo truyền thống.
Trong nhiều thế kỷ, thợ gốm sẽ khai thác đất sét từ những ngọn núi quanh vùng.
Đặt lên bàn xoay được quay bằng chân và dùng đôi tay khéo léo để cho ra đời sản phẩm.
Tôi tự hào với công việc mình đang làm.
Gốm được làm hoàn toàn thủ công từ nguyên liệu tự nhiên và mọi người đều thích nó.
Đó là điều khiến tôi tự hào khi là một thợ gốm Afghanistan.
Ngoài ra, nghề gốm truyền thống ở Afghanistan hiện cũng phải cạnh tranh gay gắt với những sản phẩm tương tự.
Được làm bằng nhựa với giá thành thấp đến từ các nước láng giềng.
Nếu chính phủ có thể hạn chế.
Việc nhập khẩu các sản phẩm nhựa vốn đang cạnh tranh với các mặt hàng gốm truyền thống như lọ hoa chẳng hạn thì thật tốt.
Như vậy chúng tôi có thể phát triển nghề truyền thống của đất nước.
Năm ngoái chúng tôi bán được 5.000 đến 100.000 lọ hoa vào dịp mùa xuân.
Nhưng năm nay thì chưa bán nổi 100 chiếc.
Người dân địa phương cho biết hiện chỉ còn khoảng 30 trong số 80 xưởng gốm gia đình vẫn còn hoạt động do nhiều lý do.
Mặc dù nhiều thợ gốm vẫn quyết tâm gắn bó với nghề truyền thống này.
Song tương lai của gốm Afghanistan vẫn khó có thể đoán định.
Khi thiếu những chính sách bảo tồn, phát triển cũng như hỗ trợ thu nhập cho những người thợ thủ công.